Sáng ngày 11 tháng 2, con tàu chở hơn 20 tấn cá bè vàng đầu tiên trong tổng số hơn 100 tấn cá đánh bắt được của ngư dân Lê Văn Viện, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã cập cảng cá Cửa Việt.
Biết tin, chính quyền địa phương cùng đông đảo bà con nhân dân tại thị trấn Cửa Việt đã tập trung tại cảng đón tàu về trong niềm hân hoan trúng lộc biển đầu năm.
Cá bè vàng là loại cá có giá trị kinh tế cao. Tại cảng, những con cá bè có trọng lượng.
Trung bình từ 3 đến 5 kg, được thương lái thu mua với giá từ 50 cho đến 60 nghìn đồng một kg.
Như vậy, với hơn 100 tấn cá bắt được, ngư dân Lê Văn Viện thu về hơn 5,5 tỷ đồng.
Đây là một cái tín hiệu đầu năm rất là vui.
Phải nói rằng đây là cái lộc biển bằng sự cố gắng nỗ lực của cái ngư dân và đã chuẩn bị tất cả những điều kiện.
Và trong đó, trong năm trước và trong và đến hiện tại bây giờ.
Nhiều người dân đã trúng được nhiều mẻ cá.
Đặc biệt là mẻ cá này thì một ngư dân đã trúng được 100 tấn.
Thì đây cũng là một cái tín hiệu khởi sắc cho đầu cái năm mới, năm Kỷ Hợi.
Sẽ có những cái tín hiệu vui và triển vọng.
Và trong đó đang tập trung để nỗ lực để hỗ trợ ngư dân đạt được những cái thành quả.
Ngoài tàu cá của ông Lê Văn Viện, trong ngày 11 tháng 2.
Hai tàu cá của ông Hồ Văn Thà và Lê Văn Tuấn cũng trúng mẻ cá bè vàng hơn 30 tấn.
Được biết, từ ngày 28 Tết.
Cho đến nay, ngư dân huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã đánh bắt hơn 400 tấn cá các loại.
Trong đó chủ yếu là cá bè và cá cơm.
Bà con ngư dân sử dụng tàu xa bờ có công suất trên 400 cv.
Hoạt động ở khu vực cách bờ từ 20 cho đến 30 hải lý.
Quanh khu vực đảo Cồn Cỏ.
Ngoài những chính sách mà là theo cái quy định của Trung ương này.
Thì tỉnh luôn là có một cái định hướng để tổ chức cái sản xuất ở trên biển.
Ví dụ như tổ.
Đội hợp tác rồi tổ chức cái việc là cứu hộ cứu nạn.
Tổ chức cái việc là sắm các phương tiện.
Là thông tin để bảo đảm là an toàn cho cái ngư dân đi biển.
Chúng tôi cũng đang còn có một cái chương trình để mà hỗ trợ tập huấn.
Ngư dân sử dụng các phương tiện hiện đại.
Để họ đánh bắt trên biển được an toàn và có hiệu quả hơn.
Chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Hàng chục tấn cá bè vàng đã được thu mua hết ngay tại cảng.
Niềm hân hoan trúng lộc biển đầu năm sẽ là nguồn động viên ngư dân tỉnh Quảng Trị.
Tiếp tục đầu tư cải hoán tàu thuyền, ngư lưới cụ để vươn khơi bám biển ngày càng hiệu quả hơn.
Lộc biển đầu năm với những khoang thuyền đầy ắp cá mang đến cho ngư dân tỉnh Quảng Trị.
Niềm phấn khởi và kỳ vọng tươi sáng vào một năm 2019 bội thu.
Thưa quý vị khán giả và bà con.
Một năm mới đang bắt đầu trên những cánh đồng, những con sông và cửa biển.
Không khí hồ hởi, hăng say lao động sản xuất của nông dân và ngư dân.
Thắp lên nhiều hy vọng vào một năm mới mùa màng bội thu.
Cùng với những vựa tôm, vựa cá từ lộc biển.
Và câu chuyện nông nghiệp đầu năm chúng tôi xin được chuyển tới.
Quý vị không khí lao động sản xuất, vươn khơi bám biển ở một số địa phương.
Biển Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đợt thuyền đầu tiên trở về sau chuyến đi đầu tiên đã hứa hẹn một năm thành công.
Ngư dân được mùa cá trích, mỗi thuyền đi về dù ít cũng được 4-5 tấn.
Bà con phấn khởi vì ngay đầu năm đã có một nguồn thu lớn.
Đầu năm thì coi như là anh cũng coi như mong cho coi như anh và coi như các chú coi như là đầu năm mới coi như để mình làm coi như.
Xui xẻo coi như chuyến đầu năm đi cho phát tài phát lộc.
Rồi coi như là sức khỏe coi như anh em vào coi như để coi như thuyền đầy coi như nhiều cá.
Nói chung đầu tiên anh em tôi ra khơi thì thứ nhất là nhờ đến gọi là ông sông bà bến.
Cái thứ hai nữa là nghề sống nước.
Thì chủ tàu chúng tôi là chỉ mong muốn là.
Đi nhanh về nhanh.
Với cái lý do là cứ phạt được nhiều thì về sớm.
Mà hay mà không ít thì lại về muộn, không theo về nước được.
Vâng, anh em chúng tôi là cứ lao động kể cả.
Chủ cũng mong muốn ra để gặp nhiều may mắn.
Để rồi nhanh vào bờ để nghỉ thời gian sau lại đi tiếp.
Cùng với tâm lý phấn khởi từ đợt đi biển đầu năm thành công.
Nhân dân và chính quyền địa phương tiếp tục chuẩn bị thật tốt cho các chuyến đi sắp tới. Là thường là có 10 lao động anh ạ.
Trong đó, đẩy mạnh khai thác những ưu thế của mô hình tổ đoàn kết trên biển.
Ủy ban nhân dân huyện thì đã triển khai tất cả các chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đối với phát triển kinh tế thủy sản.
Như là các chính sách khai thác vùng xa bờ.
Rồi tuyên truyền cho bà con ngư dân các cái chính sách mà theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Cũng như là đào tạo thuyền viên.
Rồi là hướng dẫn các biện pháp đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trên các phương tiện.
Để đảm bảo cho thủy sản được truy xuất nguồn gốc.
Và đảm bảo an ninh an toàn trên biển.
Trong cái vùng khai thác chung.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Chúng tôi đã động viên bà con ngư dân là.
Tiếp tục khắc phục khó khăn bằng các hình thức là.
Tranh thủ các nguồn vốn vay của nhà nước.
Rồi thì huy động các nguồn vốn tự có của gia đình.
Để nâng cấp, đóng mới các phương tiện để đảm bảo cái việc ra khơi xa.
Huyện thì đang xây dựng khu công nghiệp.
Để mà chế biến các cái sản phẩm thủy sản.
Cũng như là phát triển các cái làng nghề.
Chế biến các sản phẩm thủy sản.
Tại biển Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Những ngày đầu năm khi đảo quất vẫn còn tươi mờn.
Cũng ghi nhận những chuyến đi thành công.
Thành quả là những mẻ hải sản đầy ắp.
Thuyền vào thuyền ra tấp nập.
Ngư dân mỗi người phụ trách một việc.
Nhưng cùng chung nhau niềm vui lớn.
Việc chuẩn bị tại những thuyền ra khơi muộn cũng đã hoàn tất.
Mọi người ngồi với nhau.
Việc nhà, việc biển đều đong đầy hy vọng.
Vào một năm mới mưa thuận, gió hòa.
Tàu nào cầm lái ra khơi là cũng đạt được.
Nói chung là bà con rất phấn khởi.
Chiếc nào đi là cũng có là sản lượng về bến.
Nói chung là trong cái tình hình mà nếu như được phát triển như thế này.
Từ nay vào cuối năm thì khả năng là cái nghề cá sẽ phát triển mạnh.
Nghề đi biển nhiều khó khăn vất vả, rủi ro thường trực.
Chính quyền địa phương thường xuyên quan tâm.
Động viên bà con vượt qua khó khăn để vươn khơi, bám biển.
Phát huy cái tổ thu mua đoàn kết trên biển.
Thì địa phương có gần 30 tổ thu mua.
Là các cái quán triệt trong các cái tổ.
Là chúng ta làm sao để đoàn kết trong cái lúc là bám biển.
Trong làng, trong xóm, trong xã, trong các tổ đội.
Là anh em phấn khởi.
Đặc biệt là trong các tổ là thường xuyên động viên.
Trao đổi về làm ăn kinh tế.
Cũng như nhiều cái thông tin của nhà nước.
Đến với ngư dân, đến với thuyền viên.
Trong cái tổ đoàn kết của địa phương.

Tại các xã biển của tỉnh Quảng Bình.
Ngư dân đánh bắt cá vùng biển gần bờ.
Đã có những chuyến biển đầy may mắn.
Sau những chuyến ra khơi.
Các tàu cá đều thu về hàng chục tấn cá.
Cho thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Nói chung đầu năm đi mới ra quân được 2 ngày.
Nhưng mà số lượng cá cơm thì còn nhiều.
Nhưng mà giá thị trường thì còn rẻ.
Một ngày 5 triệu, 7 triệu.
Mỗi chuyến đi biển gần bờ của ngư dân.
thường bắt đầu từ 4 giờ chiều ngày hôm trước.
Cho đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Trung bình mỗi thuyền thường có từ 4 cho đến 5 thuyền viên.
Những ngày đầu năm nay thời tiết khá thuận lợi.
Nên việc ra khơi đánh bắt của ngư dân.
Cũng gặp nhiều may mắn.
Năm nay thì nói chung là coi so với năm trước.
Thì cùng là năm nay là cũng khá rất nhiều.
Cùng 6 chiếc ra quân cũng đều là khá giá.
3 ngày này là có đánh bắt cũng được gần 70 triệu.
Cá cơm rồi là những con cá nục.
Trong những ngày đầu năm mới.
Một không khí phấn khởi hiện lên trên từng khuôn mặt ngư dân.
Khi thu về những mẻ cá tươi rói.
Đối với những người dân vùng biển.
Những chuyến đi biển đầu năm gặp thuận lợi.
Với những mẻ cá để hoang.
Sẽ là dấu hiệu của một năm đánh bắt đầy bội thu.
Để mà lên kế hoạch.
Cho cái kế hoạch tăng trưởng năm 2019 của ngành.
Đóng góp để đáp ứng được cái kỳ vọng của chính phủ.
Và của Bộ Nông nghiệp giao.
Chúng ta thấy rằng là đối với ngành hải sản.
Là một trong những ngành mà chúng tôi kỳ vọng.
Có thể là tăng cái giá trị xuất khẩu lên 3,5 tỷ USD.
Với những cái tín hiệu mà chúng ta thấy rằng.
Ngay từ đầu năm.
Các cái tỉnh đều coi như là qua chúng tôi nắm tình hình.
và qua các phương tiện thông tin truyền thông
Thì thấy rằng là các địa phương rất là phấn khởi.
Đặc biệt là các tỉnh miền Trung.
Chúng ta thấy là Hà Tĩnh cũng có những cái chuyến ra khơi về đầy ắp cá này.
Rồi vừa rồi là trong coi như là Quảng Trị.
Ta thấy có những cái lô hàng.
Người ta dự kiến là có thể đạt đến 6 tỷ đồng.
Một cái mẻ lưới.
Rồi là các cái tỉnh như là Quảng Nam, Khánh Hòa.
Đều đưa chúng ta những cái tín hiệu rất vui.
Từ các cái nghề khai thác thủy sản. Thì đấy là nó.
Đóng góp là chúng tôi thấy rằng là.
Cùng với cái nỗ lực chung của chính phủ, của bộ.
Là chúng ta không có nghỉ.
Chúng ta bắt tay ngay vào.
Coi như là công việc.
Đây là những tín hiệu có thể nói rằng là.
Năm 2019 ngành có thể là đạt được cái.
Kỳ vọng và cái.
Dự kiến.
Về cái tăng trưởng và cái giá trị.
Xuất khẩu đề ra cho năm.
Tổng cục Thủy sản tập trung đưa luật.
thủy sản hai nghìn mười bảy
Đi vào cuộc sống, đồng thời tiếp tục.
Chỉ đạo sản xuất thủy sản bám sát.
Định hướng phát triển tại chiến lược.
Phát triển thủy sản Việt Nam đến.
Năm 2020, quy hoạch tổng thể.
Phát triển ngành thủy sản.
Đến năm 2020.
Và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Với mục tiêu đề ra.
Tốc độ tăng giá trị sản xuất thủy sản 4,9.

Tổng sản lượng thủy sản gần 8 tấn.
Tăng 3,1% kim ngạch xuất khẩu.
Thủy sản đạt từ 10 tỷ USD.
Ngành thủy sản đưa ra nhiều.
Giải pháp trọng tâm để triển khai.
năm hai nghìn mười chín thì bắt đầu là luật có hiệu lực
Việc của chúng ta đây là phải triển khai các.
Quy định của luật một cách coi như là đồng bộ.
Và coi như là sâu rộng.
Thế thì đối với mỗi lĩnh vực.
Đều có những cái tác động.
Ví dụ ở lĩnh vực nuôi trồng thủy sản.
Nó có rất nhiều thay đổi, chúng ta thấy là quản lý.
Vật tư nông nghiệp là bây giờ tăng cường cái trách nhiệm của.
Cho doanh nghiệp, doanh nghiệp tự chủ, tự chịu trách nhiệm.
Với cái sản phẩm của mình, chúng tôi chỉ kiểm soát về.
Điều kiện của anh có đáp ứng được hay không.
Và tăng cường cái hậu kiểm.
Cái thứ hai là một số cái mà sản phẩm.
Sản xuất khẩu chủ lực của chúng ta.
Yêu cầu chúng ta phải truy xuất nguồn gốc.
Thì cái đó là chúng ta cũng cần phải triển khai.
Để tới các cái vùng nuôi, tới người nuôi.
Chúng ta biết được là chúng ta phải truy xuất.
Và chúng ta coi như là.
Tuân thủ các quy định cho nó phù hợp.
Để nó giúp cho cái sản phẩm sản xuất.
Chúng ta theo chuỗi.
Và rõ ràng về mặt chất lượng.
Và coi như là minh bạch.
Trong cái cách quản lý.
Bước sang năm 2019.
Các hiệp định đối tác toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Và Hiệp định Thương mại Tự do.
Việt Nam EU EVFTA.
Sẽ là động lực giúp cho thương mại.
Của Việt Nam có nhiều thuận lợi.
Cũng như cả những thách thức.
Cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung diễn biến khó lường.
Có thể tạo ra cơ hội.
Nhưng cũng có khả năng tạo ra những bất ổn.
Các thị trường chính tăng cường.
Kiểm soát chất lượng và an toàn thực phẩm.
Như Hoa Kỳ, EU.
Ả Rập Xê Út, Hàn Quốc.
Đặc biệt, việc EC cảnh báo thẻ vàng.
Đối với mặt hàng thủy sản của Việt Nam.
Xuất khẩu vào EU từ cuối năm hai nghìn.
Cũng gây khó khăn với ngành thủy sản.
Việt Nam nói chung và ngành khai thác.
Thủy sản nói riêng.
Vấn đề cốt lõi đó là thị trường.
Chúng ta thông tin để chúng ta thấy.
Là nhu cầu cần gì để tổ chức sản xuất.
Cho nó tốt nhưng chúng ta cũng phải tiếp tục.
Là duy trì cái thị trường truyền thống.
Và mở rộng cái thị trường mới.
Và ở đây nữa là trong cái tái cơ cấu.
Rất rất mạnh là chúng ta phải đa dạng hóa sản phẩm.
Nâng cao cái chế biến sâu, chế biến giá trị gia tăng.
Thì có như thế chúng ta mới.
Coi như là.
Đáp ứng được cái kỳ vọng.
Về mặt coi như là xuất khẩu.
Vào cái tăng trưởng của ngành.
Ngoài ra nữa thì bây giờ cái ứng dụng khoa học công nghệ.
Vào trong sản xuất để tiết kiệm giảm chi phí này.
Giảm giá thành này và thứ hai nữa là.
Vừa qua chúng ta thấy là.
Ngành cũng đang rất quan tâm đó là.
Từ các nhà máy chế biến những phần còn lại.
Sau khi chúng ta xuất khẩu thì chúng ta đã.
Ứng dụng công nghệ để tới đây chúng ta tổ chức sản xuất.
Những cái sản phẩm có cái giá trị cao hơn.
Một trong những mục tiêu của ngành.
Trong năm 2019 này.
Là trong khai thác hải sản.
Giả soát, đánh giá lại kế hoạch chung.
Và dài hạn để sắp xếp.
Và hình thành nghề cá bền vững.
Cần cải thiện và nâng cấp các thiết chế hạ tầng.
Cảng cá, bến cá.
Khu neo đậu tránh chú bão.
Tập trung phát triển khai thác đại dương xa bờ.
Đặt mục tiêu cao nhất để rút thẻ vàng.
Điều này còn là chiến lược.
Tổ chức ngành khai thác bền vững.
Hiệu quả lâu dài là việc phải làm của chúng ta.
Đồng thời ngành cần khẩn trương.
Hoàn thiện văn bản pháp luật và tổ chức.
Triển khai với quyết tâm hành động cao nhất.
Biển gọi, Vừng đông hừng sáng.
Vào những ngày đầu xuân.
Đây là dấu hiệu cho thấy toàn ngành.
Đang hướng tới một năm với thắng lợi mới.
Hướng tới tuổi thứ 60 của ngành thủy sản Việt Nam.
Tạo niềm tin vững chắc.
Xứng đáng với niềm tin của chính phủ.
Và ngư dân cả nước.
Chúng ta có mối quan hệ cộng sinh chặt chẽ với loài ong mật.
Khi chúng ta nâng niu ong.
Chúng sẽ thụ phấn cho những cánh đồng.
Và tạo ra mật ngọt.
Tuy nhiên, việc thu hoạch được những dòng mật vàng óng.
Từ các thùng nuôi ong kiểu cũ là điều khó khăn.
Chính vì vậy.
Một loại thùng nuôi ong mới đã ra đời.
Giúp cho việc thu hoạch mật ong dễ dàng hơn rất nhiều.
Cũng như bảo vệ hoàn toàn loài ong.
Khỏi những tác động bên ngoài.
Có thể nhiều người chưa biết.
Công việc thu hoạch mật ong.
Khỏi các thùng nuôi ong là điều không hề đơn giản.
Người thu hoạch ong phải bảo vệ.
Thân thể khỏi bị ong đốt.
Và làm rất nhiều cách để đuổi đàn ong đi.
Cũng như sẽ tác động không nhỏ đến đàn ong sau này.
Thông thường, người nuôi ong.
Phải mặc quần áo bảo hộ.
Hoặc làm choáng đàn ong bằng khói.
Lấy tổ ong ra để khai thác mật.
Và như vậy sẽ mất nhiều thời gian.
Khiến đàn ong bị rối loạn hoặc có thể bị chết.
Sau đó đưa tổ ong sang dây chuyền lấy mật.
Cắt lớp sáp rồi lọc mật ong.
Cuối cùng sẽ phải đưa khung cầu về thùng.
Chính vì việc thu hoạch mật ong quá khó khăn.
Đã khiến một gia đình người Australia.
Có một ý tưởng đặc biệt.
Năm 2015, hai thợ nuôi ong.
Đã kêu gọi được 2 triệu đô la Mỹ.
Vốn đầu tư từ cộng đồng.
Chỉ trong 24.
Cho một phát kiến thùng nuôi ong kỳ lạ.
Xuất phát từ kinh nghiệm nuôi ong.
Truyền thống ba đời của gia đình.
Họ đã có ý tưởng đột phá là thiết.
Một thùng nuôi ong Flow 2.
Với một hệ thống thu mật mà không cần.
Mở nắp và xua đuổi ong.
Mô hình tổ ong kiểu mới này được thiết kế.
Đặc biệt với các ống dẫn mật ra ngoài.
Tổ ong thông thường đều là.
Hình lục giác kín xếp sát vào nhau.
Nhưng thùng Flow 2.
lại thiết kế theo hình lục giác hở.
Chỉ cần xoay nhẹ đòn bẩy đáy thùng.
Mật ong sẽ chảy ra.
Người thu hoạch sẽ thu được mật ong nguyên chất.
Không phức tạp, không cần động trực tiếp.
Vào tổ ong.
Đây là thùng ong đầu tiên trên thế giới có thể làm được điều đó.
Thùng ong được thiết kế giúp dễ dàng.
Nhìn thấy cầu ong bên trong.
Thuận tiện cho việc kiểm tra sức khỏe đàn ong.
Và màu mật, thậm chí quan sát được.
Ong cái biến mật hoa thành mật ong.
Trung bình mỗi khung cầu.
Cho ra 3 kg mật ong.
Cả thùng ong cho ra 20 kg.
Vì thùng ong có nhiều ống chảy mật.
Nên có thể thu hoạch cùng lúc một lượng mật lớn.
Vậy thùng ong hoạt động như thế nào?
Khung cầu ong có nhiều lỗ nhỏ.
Đàn ong có thể tạo sáp.
Và lấp đầy tổ ong bằng mật.
Khi khung cầu đã đầy.
Bằng một động tác xoay đòn bẩy được thiết kế phía trên.
Các tổ lục giác hở này sẽ cho phép.
Mật ong tự chảy xuống.
Xoay đòn bẩy trở lại, tổ ong quay lại trạng thái ban đầu.
Và ong tiếp tục tạo mật.
Flow 2 đã tạo ra một cuộc cách mạng.
Trong nghề nuôi ong.
Bằng Flow Hive, người nuôi ong có thể tiết kiệm.
Gần như toàn bộ sức lao động.
trong việc thu hoạch mật ong.